Còn bây giờ sẽ là những câu hỏi tương tác mà tất cả quý vị đã gửi về cho chương trình của chúng tôi.
Ngay lúc này một vị khán giả có Facebook là Bùi Thảo.
Đang theo dõi chương trình có đặt câu hỏi như sau ạ.
Chào các bác sĩ, vợ chồng em năm nay đều 26 tuổi.
Cũng muốn có em bé.
Và cho em hỏi là vợ chồng em bị viêm gan B.
Thì cách phòng tránh thế nào để khi bé sinh ra khỏe mạnh và không bị nhiễm virus này?
Chúng tôi hiểu được cái nỗi lo của bạn.
Và cùng với những chia sẻ tâm tư đó thì sẽ mời Phó Giáo sư Nguyễn Thị Vân Hồng.
Sẽ cùng tư vấn cho bạn ạ.
Đối với bạn Bùi Thảo thì rõ ràng là trong gia đình cả hai vợ chồng đều bị mắc viêm gan virus B.
Và đang mang thai.
Thì vấn đề là trong quá trình mang thai thì liệu nó có thể gây chuyện gì hay không?
Thì thường mình sẽ phải trả lời một câu hỏi.
Gần như là ngay lập tức.
Đó là số lượng virus nó như thế nào.
Men gan có tăng hay không.
Nếu như định lượng HPV DNA không có cao và men gan không có cao.
Thì cũng không có gì phải lo lắng gì nhiều.
Tuy nhiên là nếu như HPV DNA là cao trên 10 mũ 5.
Nhưng men gan không có tăng.
Thì cũng không có gì phải lo lắng nhiều.
Nếu như giả thiết thứ ba.
Đó là HBV DNA rất là cao và men gan tăng.
Thì lúc đó liệu có phải lo lắng về nó hay không?
Thì cũng chưa chắc đã phải lo lắng vì nó.
Tại vì đối với người đang mang thai.
Thì rất có thể cái chuyện tăng men gan là do thai nghén gây ra.
Có rất là nhiều căn nguyên mà gây ra tăng men gan ở trong giai đoạn mang thai.
Như là gan thoái mỡ hay là hội chứng heo ở trên phụ nữ mang thai.
Cho nên là nếu như mà có cả hai dấu hiệu là virus cao và cả men gan tăng cao.
Thì lúc đó người mẹ sẽ phải theo dõi rất là.
Thường xuyên cứ 3 tháng phải làm lại tất cả xét nghiệm một lần.
Nếu như virus nhúc nhắc lại còn tăng cao hơn nữa.
Và men gan tăng cao hơn nữa.
Thì cái việc dùng thuốc kháng virus sẽ được đặt ra vào trong 3 tháng giữa của thai kỳ.
Còn nếu như mà mọi chuyện không có thay đổi gì cả.
Thì rất có thể là 3 tháng cuối của thai kỳ.
Thì sẽ cân nhắc đến chuyện điều trị.
Nếu như có hai cái tiêu chí đó.
Còn đối với em bé.
Thì trong khi mang thai.
Thì đương nhiên là không thể có can thiệp gì rồi.
Nhưng ngay sau khi sinh trong vòng 24 giờ đầu.
Bé sẽ được tiêm phòng viêm gan B.
Và đồng thời với tiêm globulin miễn dịch.
Đối với viêm gan virus B luôn.
Thì bé cũng có khả năng bảo vệ gần như tuyệt đối.
Và sau khi này khi bé lớn lên.
Thì sẽ được theo đuổi tiếp.
Cái lộ trình điều trị viêm gan virus B.
Thì bé cũng có khả năng bảo vệ gần như tuyệt đối luôn.
Vâng, như vậy là cùng với những chia sẻ vừa rồi.
Từ Phó Giáo sư Nguyễn Thị Vân Hồng.
Thì với bạn Bùi Thảo.
Tôi hy vọng rằng là hai vợ chồng bạn có thể yên tâm.
Đặc biệt hơn nữa là để chắc chắn hơn nữa.
Thì hai vợ chồng có thể đến gặp bác sĩ chuyên khoa.
Và cùng với sự tư vấn đồng hành.
từ phía các bác sĩ chuyên khoa
Thì chắc chắn là hai bạn sẽ có được.
Em bé hoàn toàn khỏe mạnh, đúng không ạ?
Xin cảm ơn bạn đã gửi câu hỏi.
Về cho chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.